Thực hiện mục tiêu xuyên suốt phát triển bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế theo hướng bao phủ toàn dân.
Những năm qua, số người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp tiếp tục tăng qua các năm.
Mà đã tập trung vào các nhóm yếu thế.
Đặc biệt, tỷ lệ người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế phát triển bền vững.
Vượt mục tiêu được Đảng và Chính phủ giao.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội hiện khoảng 18,26 triệu người tham gia, đạt 39,25% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Trong đó, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện khoảng 1,83 triệu người, đạt 3,92% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Tăng 305 lần so với năm 2008, năm đầu tiên thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tăng từ 6.000 người lên 1,83 triệu người.
Số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp khoảng 14,7 triệu người.
Đạt gần 31,6% lực lượng lao động trong độ tuổi.
Tăng gần 2,5 lần so với năm 2009, năm đầu tiên thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Tăng từ 6 triệu người lên 14,7 triệu người.
Số người tham gia bảo hiểm y tế hiện khoảng hơn 93,3 triệu người tham gia, đạt 93,35% dân số.
Tăng 13,1 lần so với năm 2015.
Tăng từ 7,1 triệu người lên 93,3 triệu người.
Tiệm cận mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân.
Diện bao phủ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp tăng.
Góp phần mở rộng hiệu quả lưới an sinh xã hội tới mọi người dân, người lao động.
Củng cố vững chắc nền an sinh xã hội của đất nước.
Tôi tham gia bảo hiểm y tế từ được bây giờ là 4 năm rồi.
Thì tôi nhận thấy là giờ tuổi già cũng phải có sự giúp đỡ của bảo hiểm y tế.
Để khi chúng tôi đi khám bệnh được thêm phần giúp đỡ trong gia đình tôi trong kinh tế lúc đấy.
Và gia đình tôi cũng có một hai người, đến tôi là người thứ ba tham gia bảo hiểm y tế.
Trước đây thì gia đình thì có ông bà ở nhà ấy thì không có tham gia bảo hiểm y tế.
Bởi vì là cứ nghĩ là bởi vì là không có ốm đau bệnh tật gì.
Nhưng mà tôi thì đi làm công ty về thì tôi cũng có tuyên truyền với bố mẹ, với ông bà, với lại hàng xóm xung quanh.
Nên là cũng nhiều người ở xóm đã nghe và tham gia theo.
Nghiệp đoàn xí Hội An là món tuyên truyền vận động.
Cho anh em tham gia bảo hiểm xã hội. Có những mà em mới.
Thì mình cũng vận động từng ngày từng ngày vận động cho anh em để người ta biết là cái quan trọng của bảo hiểm xã hội.
Tức là một ngày vận động không đủ thì từng ngày từng ngày vận động thì mưa dầm nó thấm lâu.
Thì từ đó thì anh em người ta hiểu được cái vấn đề bảo hiểm xã hội để người ta đóng góp.
Trước đây thì dịch bệnh không có đủ tiền để mình đóng bảo hiểm xã hội.
Bây giờ người ta đã có rồi thì người ta trích ra một phần lương của mình đó.
Tham gia bảo hiểm xã hội để vận động anh em gì đáng nữa.
Lợi ích là của mình thôi, cá nhân mình làm thì cá nhân mình hưởng.
Từng bước thì ví dụ như một tháng là về hưu thì 3 triệu, 5 triệu thì cũng tạm ổn.
Đỡ gánh nặng cho con cháu. Như vậy là anh em người ta cũng đồng cảm với nhau.
Để mà từng bước từng bước để đóng bảo hiểm xã hội càng ngày càng nhiều hơn.
Bản thân mình là chủ tịch đoàn thì nói đúng là vận động cũng khó lắm.
Không phải là vận động người ta làm điền cho mình đâu, người ta nộp điền đâu.
Nhưng mà trong vận động một ngày, 2 ngày, 3 ngày không được chi hết.
Thì mình vận động theo thời gian tháng, từng quý.
Một tháng thì họp nghiệp đoàn một lần.
Thì từng đó mình ngồi mình trao đổi với anh em, vận động anh em.
Nhưng mà đáng thêm cái bảo hiểm xã hội, dù muốn dù không thì cái bảo hiểm xã hội.
Nó vẫn tốt cho cái đoàn viên của mình tham gia về già sau này.
Thông qua cái chủ trương của nghiệp đoàn là đặc biệt là chủ.
Chủ tịch nghiệp đoàn là em có biết được là bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tuy em là chưa tham gia nhưng mà em cũng đang xem xét để sau này.
Có điều kiện là em sẽ tham gia.
vì giờ mình có một khoản thu nhập để

Khỏi ảnh hưởng gì tới con cái và gia đình.
Bên cạnh đó, những năm qua, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng đã tập trung mọi nguồn lực.
Triển khai quyết liệt nhiều giải pháp mạnh mẽ, cắt giảm tối đa thủ tục hành chính.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số, tạo thuận lợi tối đa.
Cho các tổ chức cá nhân tham gia thụ hưởng chính sách.
Và được chính phủ cùng cộng đồng doanh nghiệp, người dân ghi nhận đánh giá cao.
Thủ tục hành chính về tham gia và giải quyết chế độ chính sách.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế ngày càng được cải tiến rút gọn.
Từ 263 thủ tục hành chính năm 2009 xuống còn 25 thủ tục hành chính.
Trong đó, 100% thủ tục được cung cấp trực tuyến ở mức độ 4.
Thực hiện giao dịch điện tử với các tổ chức cá nhân ở tất cả các lĩnh vực nghiệp vụ.
Theo đó, gần như tất cả các hoạt động của ngành cũng như các giao dịch của người dân tham gia.
Đơn vị sử dụng lao động với cơ quan bảo hiểm xã hội đã được thực hiện trên môi trường số.
Người dân, đơn vị có thể giao dịch với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Mọi lúc mọi nơi.